Tại tỉnh Cao Bằng, bệnh dịch tả lợn châu Phi đã lây lan tại 221 xóm của 52 xã, phường, thị trấn thuộc 10 huyện, thành phố trên địa bàn tỉnh.
Với trên 6.300 con lợn mắc bệnh, tổng trọng lượng trên 335 tấn thịt lợn hơi đã bị tiêu hủy.
Mặc dù ngành nông nghiệp tỉnh Cao Bằng đã yêu cầu các địa phương xuất hiện ổ dịch, thành lập các chốt trạm kiểm dịch.
Các biện pháp như tuyên truyền không giết mổ, mua bán, vận chuyển lợn bị dịch, tiêu hủy, tiêu độc, khử trùng tại các ổ dịch.
Nhưng số lượng ổ dịch, số lượng lợn bị mắc bệnh chưa có dấu hiệu giảm xuống.